Tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức lễ xuất quân hoạt động tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô hỗ trợ nhân dân và thanh thiếu nhi thành phố Đà Nẵng phòng chống dịch COVID-19.
4.700 bộ quần áo bảo hộ y tế, gần 1.000 khẩu trang các loại cùng nhiều vật tư y tế và tiền mặt đã được tuổi trẻ thủ đô và các đơn vị liên quan gửi vận chuyển vào thành phố Đà Nẵng, chia lửa với tuyến đầu chống dịch.
Đây là lực lượng đã tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch đợt 1 hiệu quả. Các thành viên được trang bị đầy đủ kiến thức, kỹ năng và phương tiện tham gia hỗ trợ phòng chống dịch.
Nhân dịp này, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cũng đã triển khai 100.000 khẩu trang y tế, hơn 200 chai dung dịch rửa tay sát khuẩn để hỗ trợ thành phố Đà Nẵng phòng chống dịch COVID-19.